Ngày hôm qua, đoàn công tác Bộ Công an và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã đến thăm và làm việc tại trại giam Thủ Đức.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đoàn công tác đã có buổi làm việc với ban giám thị và cán bộ tại trại giam Thủ Đức.
Thăm nơi giam giữ và thăm hỏi các phạm nhân đang học tập cải tạo tại trại giam.
Tại trại giam Thủ Đức hiện có gần 6.300 phạm nhân, trong đó phạm nhân nữ có gần 1.200.
Bên cạnh việc thực hiện các công tác trong giáo dục cải tạo phạm nhân.
Trại tạo điều kiện cho các phạm nhân nữ chăm sóc y tế, chế độ ăn uống cho phạm nhân nữ mang thai.
Đang quản lý hỗ trợ 13 cháu dưới 3 tuổi là con nữ phạm nhân theo mẹ vào trại.
Chăm sóc phạm nhân bị bệnh già yếu.
Bên cạnh đó, phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức nhiều hoạt động thiết thực có hiệu quả.
Trong công tác giáo dục cải tạo phạm nhân nữ.
Trong năm 2018, trại có 933 phạm nhân nữ được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.